Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết.
Tới đây, thành phố có kế hoạch đầu tư hơn 2.800 tỷ đồng thực hiện hai dự án giao thông.
Nhằm khắc phục tình trạng ùn tắc tại khu vực Tây Nam thành phố.
Cụ thể dự án nâng cấp, mở rộng đường Tân Kỳ Tân Quý, đoạn từ đường Lê Trọng Tấn đến đường Cộng Hòa.
Thuộc quận Tân Phú và quận Tân Bình, dài 644 m, rộng 30 m, quy mô 6 làn xe.
Có tổng mức đầu tư 742 tỷ đồng, trong đó phần lớn vốn tập trung vào công tác đền bù, giải phóng mặt bằng.
Dự án thứ hai là nâng cấp, mở rộng đường Trường Chinh đến Cộng Hòa, dài hơn 900 m với 10 đến 12 làn xe lưu thông.
Dự án này có tổng mức đầu tư 2.147 tỷ đồng, dự kiến trong tháng 8 này sẽ hoàn tất khâu lựa chọn nhà thầu đường Trường Chinh.
Trước đó đã chọn được nhà thầu đối với dự án đường Tân Kỳ Tân Quý.
Khi nhận xong bàn giao mặt bằng sẽ bắt đầu thi công ngay.
Hai dự án này được kỳ vọng giải quyết dứt điểm tình trạng kẹt xe.
Ùn tắc kéo dài diễn ra nhiều năm nay tại khu vực Tây Nam tp Hcm.